Tại Đắk Lắc, một đối tượng nghiện ma túy có hành vi cầm dao tấn công vào lực lượng công an.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk khống chế và bắt giữ cùng đồng bọn.
Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của phóng viên antv.
Khoảng 20 h ngày 23 tháng 4, sau một thời gian nắm tình hình.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã tiến hành kiểm tra một nhà nghỉ ở đường Lý Thường Kiệt, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang Hoàng Dân Thắng, 31 tuổi, ở huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Và Lê Thị Khánh Trâm, 34 tuổi, ở phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Khi tổ công tác ập vào, đối tượng Thắng đã rút một con dao dài thủ sẵn trong người ra.
Đâm nhiều nhát vào tổ công tác khiến một đồng chí bị thương ở tay.
Chúng tôi đã xuất trình thẻ ngành cũng như là hô lớn là chúng tôi là công an đây, yêu cầu các anh chị là đứng yên tại chỗ, nhưng mà các đối tượng vẫn ngoan cố chống trả. Tôi thấy đối tượng Thắng đang rút dao, lăm le cầm dao và đâm hướng vào bụng của đồng chí Hùng.
Thì lúc đó tôi và đồng chí Hùng đã cùng nhau khống chế.
Thì bản thân tôi đã bị đối tượng dùng dao đâm vào tay.
Bước đầu công an đã làm rõ Trâm đang làm thuê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và có quen biết với một người tên Đại ở huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Vì đã nhiều lần sử dụng ma túy chung.
Ngày 21 tháng 4, Đại chuyển cho Trâm 10 triệu đồng nhờ mua ma túy đá.
Rồi mang về Đắk Lắc.
Đại sẽ trả công 2 triệu thì Trâm đồng ý.
Ngày 23 tháng 4, Trâm tìm mối mua được ma túy và đón xe khách về lại Đắk Lắc.
Tại đây, Trâm điện thoại cho Thắng để mượn 400.000 đồng trả tiền xe.
Đồng thời rủ Thắng mang theo dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tuy nhiên, khi cả hai đang sử dụng chất ma túy trong nhà nghỉ.
Thì bị công an ập vào bắt quả tang.
Thu giữ hai bịch ni lông có chứa ma túy đá cùng nhiều tăng vật khác liên quan.